Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên án 116 năm tù giam.
Đối với nhóm 8 đối tượng sát hại một cán bộ lâm nghiệp tại huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai.
Theo cáo trạng, đêm ngày 20, rạng sáng ngày 21 tháng 10 năm 2016.
Trạm trưởng trạm bảo vệ rừng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Con Hà Nừng.
Xã Sơn Lang, huyện Ca Bang, bị nhóm đối tượng đâm tử vong ngay tại khu vực đang làm nhiệm vụ.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Gia Lai xác định do mâu thuẫn từ việc xin gỗ về làm nhà.
Nhóm 8 đối tượng do Đinh Văn Hợp, sinh năm 1992 cầm đầu, cùng 7 đối tượng.
Cùng chú tại xã Sơn Lang, huyện Ca Bang đã tấn công trạm bảo vệ rừng và chém tử vong trạm trưởng trạm này.
Trong đó, Đinh Văn Thuận và Đinh Sơn trực tiếp ra tay.
Sau khi gây án, các đối tượng đã đến công an huyện Ca Bang đầu thú.
Tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên tổng cộng 116 năm tù.
Đối với 8 đối tượng với các mức án từ 9 tới 19 năm tù giam.
Và buộc phải bồi thường thiệt hại cho gia đình nạn nhân 275 triệu đồng.
Trong đó, Đinh Văn Hợp và Đinh Văn Thuận nhận mức án 19 năm tù giam.
Đinh Văn Thợ 15 năm tù giam, Đinh Văn Nớt, Đinh Văn Nội, Đinh Văn Túc.
Mỗi người lĩnh 14 năm tù giam, Đinh Sơn 12 năm tù giam và Đinh Văn Lịch lĩnh 9 năm tù giam.